Đêm chung kết cuộc thi sáng tạo trẻ 2018 vừa diễn ra tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đây là cuộc thi nhằm góp phần rèn luyện kỹ năng nghiên cứu, phát triển ý tưởng, là một trong những trọng tâm giải pháp chiến lược của Trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Nâng cao chất lượng đào tạo theo định hướng tăng cường kỹ năng nghiên cứu khoa học gắn với thực tiễn cuộc sống và xu hướng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đây là cuộc thi được tổ chức thường niên nhằm khuyến khích tính sáng tạo của sinh viên, khả năng kết nối tư duy đa lĩnh vực.
Rèn luyện kỹ năng tạo ra các sản phẩm thiết thực và đổi mới sáng tạo hướng tới khả năng khởi nghiệp.
Năm đề án phát triển từ các ý tưởng xuất sắc nhất đã thuyết phục được hội đồng chuyên môn gồm những chuyên gia đầu ngành để bước vào vòng chung kết.
Những kết quả nghiên cứu này thực sự gây ấn tượng không chỉ với hội đồng giám khảo, đông đảo sinh viên Bách khoa.
Mà còn thu hút sự quan tâm đầy hứng khởi.